Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk vừa bắt giữ một đối tượng trong đường dây lừa đảo qua mạng hơn 200 tỷ đồng.
Đó là Vũ Duy Sơn, 26 tuổi, trú tại phường Văn Quán, quận Hà Đông, thành phố Hà Nội.
Bước đầu Sơn khai nhận khoảng giữa tháng 10 năm 2022.
Thông qua mạng xã hội, Sơn quen biết Hùng và Minh chưa rõ nhân thân lai lịch, đang sinh sống tại thành phố Dubai thuộc đất nước các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất.
Tháng 12 năm 2022, Minh đã liên lạc với Sơn qua ứng dụng Telegram và giao nhiệm vụ cho Sơn đứng ra nhận tiền chuyển khoản của người khác chuyển đến.
Minh trả tiền công cho Sơn 12 triệu đồng một tháng và Sơn cũng biết số tiền trên là của những người bị nhóm của Minh lừa tham gia vào app hẹn hò và kỹ nữ chuyển đến.
Để thực hiện hành vi, Minh đã giao cho Sơn 6 chiếc điện thoại di động và 31 tài khoản ngân hàng.
Hàng ngày thông qua ứng dụng app hẹn hò và kỹ nữ, các đối tượng trong nhóm của Minh sẽ rụ rỗ người chơi tham gia vào các app này.
Với thủ đoạn như trên, từ tháng 12 năm 2022 đến nay, Sơn đã giúp cho nhóm của Minh lừa tiền của hơn 300 người, chiếm đoạt trên 200 tỷ đồng.
Riêng Sơn đã thu lợi được khoảng 300 triệu đồng và hiện vụ án đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Với hành vi gian dối tự nhận bản thân có khả năng hỗ trợ làm hồ sơ vay vốn ngân hàng.
Hoàng Thanh Hùng, chú tại huyện Gia Lộc, tỉnh Hải Dương, đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam để điều tra làm rõ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đi thẳng vào phòng này luôn nhé. Theo kết quả điều tra, từ tháng 5 năm 2023 đến tháng 9 năm 2023, Hoàng Thanh Tùng liên tiếp đưa ra những thông tin không đúng sự thật.
Về việc bản thân có khả năng hỗ trợ làm hồ sơ vay vốn ngân hàng.
Đồng thời đặt in biển quảng cáo treo khắp các khu dân cư trên địa bàn tỉnh Hải Dương, Thái Nguyên, Bắc Cạn.
Bằng thủ đoạn tinh vi, Hùng đã đưa ra hàng loạt lý do như phải nộp tiền phí mở hồ sơ.
Phí thẩm định, thậm chí là cả phí che đậy tài sản để yêu cầu người có nhu cầu vay vốn chuyển vào 11 tài khoản ngân hàng do mình cung cấp.
Chỉ trong vòng 5 tháng, tổng số tiền Hùng chiếm đoạt là gần 8 tỷ đồng.
Ngoài mục đích nạp tiền chơi game, đối tượng sẽ quy đổi và chuyển tiền vào tài khoản ngân hàng của mình để tiêu xài.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam hai đối tượng gồm Đỗ Tấn Lực và Huỳnh Huy Cường đều trú tại tỉnh Đồng Nai để điều tra làm rõ về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó khi đi đến ấp 9 xã Sông Ray 2, đối tượng phát hiện nhà chị Hoàng Thị Thu Huyền mở cửa không có người trông coi.
Nên đã lẻn vào lấy trộm một điện thoại di động trị giá gần 11 triệu đồng rồi tẩu thoát.
Sau đó hai đối tượng tiếp tục đột nhập vào nhà anh Phan Nhật Khanh ở xã Nhân Nghĩa lấy trộm một điện thoại di động trị giá 16 triệu đồng.
Tài sản trộm cắp được các đối tượng đã mang đi bán được 3 triệu 500 nghìn đồng.
Điều đáng nói là cả hai đối tượng đều nghiện ma túy, riêng Đỗ Tấn Lực từng có 3 tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Thời gian qua trên địa bàn huyện Rồng Riềng, tỉnh Kiên Giang đã xảy ra một số vụ trộm cắp dây cáp điện thắp sáng công cộng.
Với tinh thần kiên quyết đấu tranh với tội phạm, lực lượng công an huyện Rồng Riềng đã vào cuộc điều tra.
Và nhanh chóng bắt giữ nhóm đối tượng gây ra vụ án trộm dây điện để đem lại cuộc sống bình yên trên địa bàn.
Đây là hiện trường vụ cắt trộm dây điện vào tối ngày 20 tháng 8 năm 2023 trên tuyến lộ 963 thuộc ấp Hòa An B, xã Ngọc Hòa, huyện Giồng Riềng.
Theo người dân địa phương, chỉ qua một đêm, kẻ gian cắt hàng chục mét dây điện dùng để thắp sáng, gây bất tiện cho mọi người đi đường vào ban đêm.
Công an huyện Rồng Riềng đã huy động lực lượng, chỉ đạo các đội nghiệp vụ, công an các xã khẩn trương thẩm tra xác minh, thu thập chứng cứ và mở rộng diện điều tra.
Tiến hành đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, nhanh chóng tìm ra thủ phạm gây án.
Xác định đây là băng nhóm tội phạm có biểu hiện là hoạt động là liên huyện, liên tỉnh bằng các biện pháp nghiệp vụ và kết hợp với phát động phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Thì ngày 1 tháng 9.
9 2023, lực lượng công an huyện đã phục kích, bắt quả tang ba đối tượng gây ra cái trộm cắp dây điện.
Thì qua điều tra thì có căn cứ, lực lượng điều tra tiếp tục bắt thêm hai đối tượng trong cái đường dây trộm cắp dây điện ánh sáng.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận bản thân không có nghề nghiệp và thường xuyên tụ tập đêm khuya để sử dụng ma túy.
Khi không có tiền tiêu xài thì nảy sinh ý định trộm cắp tài sản.
Sau đó cả nhóm bàn bạc lợi dụng những đoạn đường vắng nhà dân vào đêm khuya ít người qua lại, cùng nhau thực hiện hành vi cắt dây điện.
Trước khi đi trộm, các đối tượng còn trang bị công cụ để gây án và hung khí, sẵn sàng chống trả khi bị phát hiện.
Với thủ đoạn nêu trên, nhóm đối tượng này đã thực hiện trót lọt hàng chục vụ trộm cắp dây điện ở hầu khắp các xã trên địa bàn huyện Rồng Riềng.
Số dây điện trộm được, nhóm đối tượng này mang về đi bán lấy tiền mua ma túy sử dụng và tiêu xài.
Về phía lực lượng công an thì phải tăng cường công tác nắm tình hình, quản lý các cái địa bàn và đối tượng, đặc biệt là các địa bàn vắng dân cư.
Có khả năng là các đối tượng nó thường xuyên nó theo dõi để nó trộm cắp tài sản, để có cái biện pháp phòng ngừa mà chủ yếu là tăng cường cái công tác tuần tra.
Kể cả là tuần tra thường phục và mật phục để chủ động phát hiện.
Để đấu tranh có hiệu quả với loại tội phạm này.
Trong thời gian tới, lực lượng công an huyện Rồng Riềng tiếp tục đẩy mạnh phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Phát huy hiệu quả các mô hình phòng chống tội phạm, góp phần bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn.
Công an phường An Khê, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng vừa tiếp nhận từ khu dân cư một khẩu súng quân dụng và hơn 45 viên đạn các loại.
Ông Phan Duy Huấn, 64 tuổi, trú tại tổ 6 phường An Khê, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng là người đã tự nguyện giao nộp một khẩu súng quân dụng hiệu Steven USA và 48 viên đạn các loại.
Theo ông Huấn cho biết là số vũ khí trên, người nhà ông cất giữ từ rất lâu đến nay, khi dọn dẹp nhà cửa thì mới tìm ra.
Với trách nhiệm của một cựu chiến binh cùng sự vận động tuyên truyền của chính quyền địa phương và công an khu vực.
Ông đã tự nguyện giao nộp để quản lý số vũ khí vật liệu nổ trên theo đúng quy định của pháp luật.
Tránh việc trôi nổi tạo nên nhiều nguy cơ ảnh hưởng đến an ninh trật tự trên địa bàn.
Được biết, từ đầu năm đến nay, Công an phường An Khê đã vận động và tổ chức thu hồi được 15 hung khí gồm dao, kiếm, tuyếp sắt và 70 viên đạn, hai lựu đạn các loại.
Đối tượng ham mê cờ bạc Nguyễn Thanh Sơn, chú tỉnh Long An vào trường mầm non bắt cóc con gái 3 tuổi của bạn trở về thành phố Hồ Chí Minh và nhắn tin đòi 2 tỷ tiền chuộc.
Công an tỉnh Long An đã phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an và công an các địa phương.
Nhanh chóng truy xét, bắt giữ Sơn và giải cứu thành công bé gái.
Qua đấu tranh bước đầu, đối tượng Nguyễn Thanh Sơn khai nhận đã bắt cóc cháu bé, đòi gia đình cháu đưa tiền chuộc là 2 tỷ đồng.
Do sợ đối tượng sát hại cháu, gia đình cháu Chi đã chuyển cho đối tượng số tiền 1 tỷ đồng.
Sau đó đối tượng đã gửi cháu bé tại một khách sạn ở phường An Phú, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Sau 5 tiếng đồng hồ khẩn trương truy xét, đến 21 h 30 phút cùng ngày, các tổ công tác đã phát hiện vây bắt đối tượng Sơn, kịp thời giải cứu cháu bé an toàn.
Có hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc, 7 bị can vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương khởi tố.
Vào ngày 20 tháng 9, Công an tỉnh Hải Dương đã phát hiện Phạm Văn Thanh cùng với vợ là Nguyễn Thị Thơm nhận số lô số đề của nhiều người dân.
Lực lượng công an xác định tổng số tiền mà vợ chồng Thơm Thanh nhận của người chơi lên đến gần 900 triệu đồng.
Cơ quan công an tỉnh Hải Dương đã khởi tố bị can đối với Phạm Văn Thanh, Nguyễn Thị Thơm cùng ba đối tượng khác về hành vi tổ chức đánh bạc, khởi tố hai đối tượng về hành vi đánh bạc.
Một vụ tai nạn lao động vừa xảy ra trên địa bàn xã Nghi Hoa, huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An làm 3 người tử vong.
Vụ tai nạn xảy ra vào khoảng 11 h ngày 2 tháng 10 tại xưởng sản xuất đá ốp của anh Nguyễn Văn Phượng ở huyện Nghi Lộc.
Vụ tai nạn xảy ra khi các công nhân đang làm nhiệm vụ.
Vận chuyển đá từ trên thùng xe tải đưa vào xưởng chế biến thì bất ngờ đá rơi xuống gây ra tai nạn.
Vụ tai nạn đã làm hai người tử vong tại chỗ, một người tử vong sau khi đưa vào cấp cứu tại bệnh viện.
Liên quan đến vụ việc là để lao công phẫu thuật căng da mặt cho khách, cơ sở thẩm mỹ Cang Jin có địa chỉ ở phường Vĩnh Trung, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng.
Vừa bị Ubnd quận ra quyết định xử phạt tổng cộng 320 triệu đồng và đình chỉ.
Hoạt động, tước giấy phép chứng chỉ hành nghề.
Vào tháng 8 vừa qua, Công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng đã bắt quả tang cơ sở thẩm mỹ nói trên đang để nhân viên lao công xử lý da mặt cho khách.
Qua quá trình điều tra, cơ sở thẩm mỹ này có 5 hành vi vi phạm.
Mặc dù công an quận Thanh Khê đã mời đại diện cơ sở thẩm mỹ về để làm việc tại cơ sở, nhưng cơ sở lại để nhân viên bảo vệ đi thay.
Sau này, người đại diện cơ sở mới chịu đến cơ.